Rạng sáng ngày hôm nay, 9 tháng 11, toàn bộ 303 công dân Sri Lanka bị nạn trên biển.
Đã được lực lượng bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu cùng các cơ quan chức năng đưa về nơi lưu trú.
Tại thành phố Vũng Tàu, huyện Xuyên Mộc và huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đảm bảo chặt chẽ, an toàn tuyệt đối.
Trước đó vào ngày 7 tháng 11, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin.
Từ Trung tâm tìm kiếm cứu nạn Sri Lanka về việc tàu cá treo cờ Myanmar chở số công dân quốc tịch Sri Lanka.
Nghi di cư từ Myanmar đến Canada gặp sự cố nước tràn vào buồng máy không khắc phục được.
Từ ngày 5 tháng 11, trung tâm đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan cứu nạn quốc tế của các quốc gia.
Liên quan để xác minh thông tin và kêu gọi các tàu thuyền quốc tế trợ giúp.
Đến 18 h 55 phút ngày 7 tháng 11, toàn bộ số người trên tàu đánh cá đã được cứu nạn an toàn.
Tất cả các nạn nhân.
Sức khỏe đều ổn định.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Công an tỉnh, UBND huyện Xuyên Mộc, Đất Đỏ và thành phố Vũng Tàu đảm bảo an ninh, an toàn.
Tại ba khu vực ở tập trung của các công dân đến khi trao trả về.